Tăng lên và những điểm nắng nóng này thì không chỉ tập trung ở miền Đông nữa mà đã xuất hiện trên các tỉnh miền Tây.
Như Vĩnh Long, Đồng Tháp hay là cả An Giang.
Theo dự báo, ngày mai các tỉnh Nam Bộ và Tây Nguyên đều tiếp tục có nắng mạnh vào ban ngày.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai tại Nam Bộ vẫn duy trì ngưỡng trong khoảng từ 33 đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Trong khi đó tại Tây Nguyên, nắng nóng vẫn chỉ xuất hiện cục bộ ở một vài nơi.
Các khu vực như Con Tum, Gia Lai, Đắk Lắc và cả Lâm Đồng.
Nhiệt độ thấp hơn, phổ biến mức nhiệt từ 32 đến 33 độ.
Đáng lưu ý là trên nền nhiệt cao, về chiều tối mưa rông có thể xuất hiện dù không nhiều.
Và cũng chỉ xảy ra cục bộ ở một vài nơi.
Tuy nhiên, nguy cơ cao có thể kèm theo lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh nguy hiểm.
Rông lốc và gió giật mạnh cũng được đưa ra cảnh báo tại các tỉnh thành miền Bắc trong đêm nay và ngày mai.
Nguyên nhân là do một khối không khí lạnh mới ở phía bắc tràn xuống.
Và theo dự báo trong đêm nay và ngày mai.
Những sóng lạnh phương Bắc này sẽ còn tiếp tục bổ sung hơn nữa, vì thế mà toàn vùng sẽ có mưa rông.
Đáng lưu ý nhất là do hiện tại nền nhiệt tại Bắc Bộ đang cao nên khi mà không khí lạnh tràn xuống.
Sẽ gây ra sự xáo trộn mạnh trong không khí, dễ phát sinh ra lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nhất là với các tỉnh vùng núi phía Bắc như Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang và Cao Bằng.
Vừa mất nhiệt do mưa lại giảm nhiệt do không khí lạnh nên nhiệt độ tại các tỉnh miền Bắc không cao.
Trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, nhiệt độ chỉ khoảng từ 17 đến 20 độ.
Riêng khu vực vùng núi nhiệt độ thấp dưới 15 độ.
Trong khi đó, cao nhất ngày mai nhiệt độ cũng chỉ ở mức từ 20 đến 23 độ.
Không khí lạnh cũng ảnh hưởng đến các tỉnh phía bắc của miền Trung, gây mưa rào và rông cho các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình trong đêm nay và ngày mai.
Mưa phân bố không đều và chỉ xảy ra ngắt quãng, nhưng cục bộ có những điểm có mưa rông mạnh.
Kèm theo tố lốc, mưa đá và gió giật.
Nên người dân cần hết sức lưu ý đề phòng.
Trên biển, cùng với quá trình tăng cường trở lại của không khí lạnh, từ đêm nay trở đi.
Ở vịnh Bắc Bộ và khu vực phía Bắc của Biển Đông sẽ có gió đông bắc mạnh dần lên mức cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7 khiến cho biển động.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 4.
Nhiệt độ là từ 25 đến 31 độ.
Đối với khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp.
3 đến cấp 4, nhiệt độ là từ 26 đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là thông tin dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.